Những ngày diễn ra tuần lễ cấp cao APEC 2017 vừa qua, bất chấp thời tiết xấu, các lực lượng chức năng của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng của thành phố Đà Nẵng, đảm bảo giao thông suốt với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Đây là một điểm nút có mật độ lưu lượng giao thông rất lớn, đòi hỏi các lực lượng chức năng, các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự và nhiều lực lượng chức năng khác phải túc trực 24 trên 24.
Đặc biệt là trong những ngày qua, Đà Nẵng liên tục có mưa lớn do ảnh hưởng của cơn bão số 12. Tuy nhiên, trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân thì các chiến sĩ ở đây đều khẳng định họ nhận thức đây là một nhiệm vụ lớn, quan trọng và cũng là một vinh dự, và chính vì vậy họ luôn tập trung tinh thần ở mức cao nhất.
Thượng úy Trịnh Quang Dũng, quê ở huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, nhiều ngày qua biết tin gia đình bị ngập trong nước lũ, nhưng vì nhiệm vụ và vinh dự cao cả nên anh và đồng đội luôn túc trực 24 trên 24 giờ tại các chốt điểm giao thông quan trọng để đảm bảo việc phân luồng di chuyển của các đại biểu tham dự sự kiện tuần lễ cấp cao APEC và đảm bảo giao thông thông suốt cho người dân.
Anh và đồng đội luôn nêu cao tinh thần tập trung cao độ cho nhiệm vụ quốc gia.
Bản thân cũng như cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng cảnh sát giao thông xác định cái nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông, an toàn cho tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng là nhiệm vụ hàng đầu.
Cùng với đó là sự động viên của giám đốc công an thành phố cũng như lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông thì đã động viên kịp thời cán bộ chiến sĩ có gia đình chịu ảnh hưởng của cơn bão số 12 vừa rồi, nên cán bộ chiến sĩ rất là an tâm công tác.
Bất chấp thời tiết không thuận lợi.
Các lực lượng của Bộ Công an, quân đội và các lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng luôn túc trực 24 trên 24 giờ tại các địa điểm quan trọng, các chốt giao thông sung yếu để đảm bảo giao thông thông suốt và an toàn tuyệt đối cho hoạt động của APEC.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đều nêu cao tinh thần cảnh giác, tập trung cao độ cho sự thành công của tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai